Thông tin cập nhật về cơn bão số 2, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Ngày năm tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông đảo Hải Nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 10 km.
Đến 16 giờ ngày 6 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, ở phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rông mạnh, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Trung Bộ, Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và dông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.